Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Cải cách Hành chính trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Bộ Nội vụ đang lấy ý kiến xây dựng đề án sát nhập đơn vị cải cách hành chính cấp xã huyện.
Lộ trình thực hiện đề án từ nay đến năm 2021 sẽ sắp xếp thu gọn hợp lý các đơn vị hành chính cấp xã, huyện chưa đạt tiêu chuẩn quy định về quy mô dân số, diện tích tự nhiên.
Việc sắp xếp này sẽ được thực hiện dựa trên những tiêu chí nào để đảm bảo sự ổn định phát triển ở các địa phương?
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Việc điều chỉnh địa giới hành chính, chia tách, sáp nhập và lập mới các đơn vị hành chính là yêu cầu khách quan trong quá trình.
Phát triển và góp phần nâng cao hiệu quả của công tác quản lý nhà nước.
Chính vì tính hệ trọng của việc điều chỉnh này mà trong lịch sử, trước yêu cầu phân bố lại cơ cấu kinh tế xã hội.
Đất nước ta đã trải qua hai lần chia tách sáp nhập địa giới ở các địa phương.
Trong giai đoạn từ năm 1976 đến năm 1986, các đơn vị hành chính cấp huyện ở nước ta được điều chỉnh trên cơ sở sáp nhập lại.
Nhưng đến giai đoạn từ năm 1986 đến nay, các đơn vị hành chính cấp huyện lại được điều chỉnh chủ yếu theo hướng chia tách.
Và nâng cấp thành đô thị.
Từ năm 1996 đến năm 2006, chỉ trong vòng 10 năm, số đơn vị hành chính cấp huyện đã tăng từ 574 đơn vị lên 673 đơn vị.
Tăng thêm 99 đơn vị hành chính cấp huyện.
Tính chung từ năm 1986 đến năm 2016, đơn vị hành chính cấp huyện tăng thêm 282 đơn vị.
Từ năm 1996, việc chia tách các đơn vị hành chính cấp xã đã diễn ra tương đối nhiều.
Tại thời điểm ngày 1 tháng 1 năm 1996, cả nước có hơn 10.200 đơn vị hành chính cấp xã.
Đến 31 tháng 12 năm 2006, có đến gần 11.000 đơn vị hành chính cấp xã.
Như vậy, số lượng đơn vị hành chính cấp xã đã tăng 708 đơn vị trong 10 năm.
Từ năm 1986 đến năm 2016, đơn vị hành chính cấp xã đã tăng từ 9.657 lên 11.162 đơn vị.
Bình quân mỗi năm tăng 50 xã.
Vào tháng 8 năm 2018, tại hội thảo của Bộ Nội vụ lấy ý kiến xây dựng đề án sáp nhập đơn vị hành chính cấp xã phường.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình đã nhấn mạnh.
Sự phân chia quốc gia thành các đơn vị hành chính lãnh thổ.
Nếu được tổ chức hợp lý, ổn định sẽ bảo đảm quản lý và phát huy hiệu quả kinh tế vùng miền.
Sau hai lần chia tách sáp nhập các đơn vị hành chính, các địa phương đã bộc lộ một số hạn chế.
Đảng và Nhà nước từng bước đúc rút kinh nghiệm.
Lấy ý kiến của đông đảo đại biểu Quốc hội của bộ ngành địa phương.
Lắng nghe ý kiến rộng rãi trong nhân dân trước khi thực hiện một cuộc sáp nhập trên quy mô cả nước.
Với mục tiêu tinh gọn, hiệu quả và thực chất.
Quá trình chia tách thành lập mới các đơn vị hành chính các cấp trong thời gian trước đây.
Bên cạnh một số kết quả đạt được về quản lý xã hội, về phát triển kinh tế.
Nhưng cũng đã phát sinh những hạn chế.
Cập, sự chia tách và biến động thường xuyên của những đơn vị hành chính các cấp.
Đã dẫn tới làm phân tán nguồn lực.
Chia nhỏ tiềm năng của địa phương.
Ảnh hưởng trực tiếp đến hiệu lực, hiệu quả quản lý, phát triển kinh tế xã hội.
Việc chia tách còn làm cho bộ máy nhà nước thêm cồng kềnh.
Tăng biên chế, tăng chi cho đầu tư xây dựng các trụ sở.
đề án được xây dựng dựa trên quy định của nghị quyết số một nghìn hai trăm mười một hai nghìn mười sáu
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và nghị quyết số 18.
Ngày 25 tháng 10 năm 2017.
Của Hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Về một số vấn đề đổi mới.
Sắp xếp bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu quả.
Đề ra mục tiêu đến năm 2021.
Sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã huyện chưa đạt tiêu chuẩn.
Việc sáp nhập dựa trên 6 yếu tố cơ bản tạo nên đơn vị hành chính đó là.
Lịch sử truyền thống, địa lý tự nhiên, dân cư xã hội, kinh tế, văn hóa chính trị.
Trong đó, hai tiêu chí được cân nhắc đầu tiên là dân cư và diện tích tự nhiên.
Theo quy định của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tiêu chuẩn của huyện miền núi vùng cao.
Quy mô dân số là 80.000 người và diện tích 850 km² trở lên.
Huyện đồng bằng từ 450 km vuông, quận từ 35 km vuông với dân số ít nhất 150.000 người.
Quy mô dân số của xã là 5.000 người đến 8.000 người trở lên.
Diện tích từ 30 km vuông.
Quy mô dân số cấp phường là hơn 15 người.
Diện tích tự nhiên khoảng 5,5 km vuông.
Đối chiếu theo quy định trên, hiện có hơn 200 huyện và trên 6.000 xã.
Có một trong hai tiêu chí diện tích hoặc dân số chưa đạt 50% tiêu chuẩn.
Khoảng 18 quận huyện và 637 xã phường thị trấn.
Có cả hai yếu tố diện tích và dân số chưa đạt 50% so với tiêu chuẩn.
Hiện nay có rất.

Chính không đạt tiêu chuẩn về quy mô, về dân số, về diện tích tự nhiên.
Theo quy định trong điều kiện cải cách hành chính.
Xây dựng chính phủ điện tử, chính quyền điện tử.
Ứng dụng công nghệ thông tin vào hoạt động của các cơ quan tổ chức.
Hà Nội có 30 quận huyện, 584 xã phường thị trấn.
Hầu hết đều không đạt tiêu chí về diện tích.
Chỉ riêng các phường ở nội đô.
Quận trung tâm hình thành từ ngàn năm nay.
Nhưng cũng không có phường nào diện tích 5,5 km vuông.
Hòa Bình, Lào Cai, Hải Phòng, Điện Biên, Lai Châu, Hà Tĩnh, Yên Bái, v v.
Đều có một huyện không đạt cả hai tiêu chí.
Cao Bằng có 3 huyện không đạt hai tiêu chí.
Bắc Kạn có 50 trên 73 đơn vị hành chính ở cấp xã không đạt một tiêu chí.
Tham gia vào đề án, đại diện tỉnh Nghệ An cho biết.
Tỉnh có 480 xã phường.
Trong đó có 46 xã chưa đạt đủ tiêu chuẩn cả hai tiêu chí.
Xã không đạt 50% diện tích hoặc dân số.
Còn lại là số xã đạt trên 50% cả hai tiêu chí.
Nếu sáp nhập theo quy định.
Thì phải nhập nhiều xã mới đủ diện tích.
Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An cũng nêu ra đặc thù tự nhiên các tỉnh miền Trung.
Là mật độ dân số tập trung đông nhưng diện tích hẹp.
Ngược lại so với miền núi.
Đất rộng người thưa, nếu dồn dân số sẽ rất khó.
Nếu mà nhập thôn bản ở vùng miền núi thì khó khăn hơn nhiều.
Vì ở đây nó.
Có mấy yếu tố.
Một là báo cáo đồng chí là yếu tố đầu tiên là yếu tố địa lý.
Nếu mà người ta ở theo cụm dân cư mà cách xa nhau.
Thì cái chuyện mà nhập thành một cái thôn.
Một cái bản chung là rất khó khăn.
Cái thứ hai là đặc điểm văn hóa.
Nếu mà người ta khác dân tộc.
Người ta khác, tức là văn hóa.
Thì cũng không phải dễ để nhập với nhau.
Và cái điểm này thì chúng tôi nghĩ là.
Hết sức là lưu ý ở cái chỗ này.
Với cái đặc điểm của các khu vực miền núi, nhất là vùng biên giới.
Các đồng chí cũng đã nói là.
Cũng phải tính toán cái yếu tố.
Tức là về quốc phòng an ninh.
Bây giờ quốc phòng an ninh thì thường thường là.
Ở biên giới hải đảo rồi các cái vùng trọng điểm.
Nhưng mà vậy thì cái nơi.
Biên giới hải đảo nó cũng có đặc thù.
Của biên giới phải hải đảo về quốc phòng an ninh.
Nhưng mà những vùng trọng điểm.
Thì nó cũng đặc thù về an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Vậy thì bây giờ cân nhắc cái này hết sức kỹ.
Và nó ở trong cái phạm vi nào?
Cùng chung quan điểm với các địa phương khác.
Về các tiêu chí chưa thống nhất.
Đại biểu của Hà Tĩnh nêu quan điểm.
Cần phải có quy định cụ thể.
Về quy hoạch phát triển kinh tế xã hội của xã.
Bởi khi sáp nhập nhiều xã làm một.
Sẽ phải điều chỉnh quy hoạch kết cấu hạ tầng như.
Giao thông thủy lợi trung tâm xã, trường học.
Quá trình sáp nhập sẽ tạo ra.
Thách thức về hạ tầng cơ sở, trung tâm xã.
Ở đâu, vân vân.
Bởi vì mục tiêu của sáp nhập xã.
Là để phát triển kinh tế xã hội.
Và hiệu lực hiệu quả.
Điều hành của bộ máy cấp ủy Đảng và chính quyền.
Vậy phải có một cái đề án.
Điều chỉnh quy hoạch.
Một là quy.
Điều chỉnh quy hoạch kinh tế xã hội.
Của các xã mà chúng ta lên phương án nhập.
Bởi vì nhập rồi.
Nó phải bàn phát triển kinh tế cao hơn.
Chứ không phải là nhập thô.
Ngoài các tiêu chí về dân cư.
Và diện tích tự nhiên còn nhiều bất cập.
Các đại biểu cũng cho rằng.
Cần phải xem xét tổng thể các yếu tố cơ bản.
Tạo nên đơn vị hành chính.
Xem xét về cơ cấu dân số.
Cơ cấu kinh tế.
Quy mô cấp xã có bao nhiêu thôn bản?
Sáp nhập lại phải bảo đảm tính đồng bộ.
Tạo thuận lợi cho hoạt động chính trị xã hội.
Sinh hoạt của người dân trên địa bàn.
Khu dân cư phải điều chỉnh lại.
Khi nhập xã lại.
Sở 11.
Thì cái mô hình thôn như vậy còn phù hợp không?
Còn phù hợp không?
Điều chỉnh lại cái dân cư.
Để chúng ta đảm bảo nó đồng bộ.
Nó kết cấu nằm trong cái một xã mới.
Các địa phương vẫn đang băn khoăn.
Về tiêu chí sáp nhập đơn vị hành chính.
Trên địa bàn.
Mỗi địa phương có những đặc thù khác nhau.
Quy mô dân số cũng như diện tích tự nhiên khác nhau.
Vậy có nên chỉ dựa vào những tiêu chí?
Mang tính cơ học để triển khai hay không?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi nhận.
Ý kiến bên lề xung quanh vấn đề này.
Thưa ông, Bộ Nội vụ đang lấy ý kiến.
Về đề án sáp nhập đơn vị hành chính cấp xã huyện.
Các tiêu chí như diện tích tự nhiên.
Quy mô dân số được đưa ra.
Nhiều địa phương đã có ý kiến là sẽ.
Sẽ rất khó thực hiện.
Bởi vì không phù hợp với thực tế.
Mà nên tính thêm các yếu tố về lịch sử văn hóa.
Và tính đặc thù.
Xin ông cho biết quan điểm về vấn đề này.
Theo tôi, cái ý kiến của các địa phương là đáng suy nghĩ.
Tuy nhiên là cái việc thiết lập.
Gọi là xác lập các cái đơn vị hành chính lãnh thổ.
Bao giờ trước hết.
Cũng căn cứ vào diện tích và dân số.
Tức là một đơn vị hành chính lãnh thổ.
Được thiết lập.
Trên một cái địa bàn.
Một cái diện tích nhất định với số lượng của người dân.
Do đó là cái tiêu chí về dân số diện tích.
Là tiêu chí cơ bản.
Tuy nhiên bên cạnh đấy.
Một đơn vị hành chính lãnh thổ không phải là hoàn toàn là.
Sáp nhập ngày hôm nay.
Thiết lập ngày hôm nay.
Mà nó là được hình thành trong lịch sử.
Do đó nó có cái truyền thống lịch sử văn hóa của nó.
Có cái giá trị lịch sử của nó.
Và do đó là các.
Tính đến các yếu tố.
tình hình phát triển
Kinh tế xã hội ở đó nữa.
Tức là cái sự ổn định.
Trị, những yếu tố về quốc phòng.
Tuy nhiên là vẫn là.
Dựa chủ yếu vào vấn đề diện tích.
Dân số.
Và ở đây thì tôi cũng nói luôn.
Là cái việc mà tính đến các yếu tố.
Đặc thù là cần thiết.
Nhưng mà phải thực sự là đặc thù.
Chứ nếu mà cứ tràn lan tất cả.
Yếu tố gọi là khác đó.
Thì nó sẽ trở thành cái gọi là không đặc thù.
Vậy làm thế nào để quy trình sáp nhập có hiệu quả về thực chất, thưa ông?
Nếu muốn có hiệu quả về thực chất.
Thì trước hết là phải.
Gắn cái việc.
Sáp nhập các đơn vị hành chính này.
Với cái quy hoạch.
Kinh tế xã hội của cái đơn vị đấy.
Gắn với cái việc tinh gọn bộ máy.
Và nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý ở đâu.
Gắn với cái việc là.
Cái sự đồng thuận của người dân.
Để người ta chính người dân.
Người ta thấy rõ cái lợi ích thiết thực.
của cái đơn vị hành chính này
cái việc sáp nhập đơn vị hành chính
Gắn với cái hiệu quả.
Đầu tư phát triển kinh tế xã hội.
Trên địa bàn đấy.
Khi mà các hai cái đơn vị hành chính nhỏ.
Được sáp nhập lại để tạo ra một cái môi trường.
Nó rộng lớn hơn.
Phát triển sản xuất kinh doanh.
Dự kiến đến tháng 3 năm 2000.
Sẽ cơ bản sắp xếp xong các đơn vị hành chính cấp xã.
Ông có nghĩ rằng cái lộ trình này.
Có khả thi không?
Thực chất thì rất nhiều địa phương băn khoăn.
Về cái việc này.
Bởi vì chúng ta lại còn một cái giới hạn.
Về mặt thời gian đó là cái đại hội Đảng các cấp.
Cái bước đầu tiên chúng ta làm.
Là sáp nhập các đơn vị hành chính cấp xã.
Mà thiếu đồng thời cả hai tiêu chí.
Tức là chưa đạt 50% tiêu chí.
Vì diện tích và dân số.
Như vậy, theo tính toán của các cơ quan có thẩm quyền.
Thì chỉ khoảng hơn 600 xã.
Và chúng ta có.
Tất cả là có 60.
Tỉnh thành có 713 huyện.
Như vậy thì.
Nếu tính bình quân thì một huyện.
Chỉ làm có một xã.
Một tỉnh chỉ là 10 xã.
Thì nếu mà cái sự quyết liệt.
Của lãnh đạo.
Và cái phương thức hợp lý.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể khả thi.
Và rút kinh nghiệm. Tiếp theo.
Cho các cái bước tiếp theo.
Xin ông có thể giới thiệu một số những mô hình.
Mà các nước trên thế giới đã thực hiện được thành công.
Thực ra thì mỗi nước.
Có những cái quan niệm.
Về cách tổ chức đơn vị hành chính.
Đồng thời là cái thể chế chính trị.
Cái truyền thống lịch sử văn hóa của họ.
Phối cái việc thiết lập các đơn vị hành chính.
Nhưng xu thế chung của các nước trên thế giới hiện nay.
Thì có cái việc.
Tức là sáp nhập các cái đơn vị hành chính.
Để thành một đơn vị hành chính lớn hơn.
Ở đây không chỉ là vấn đề tinh gọn bộ máy.
Mà tính đến.
Cái gọi là tạo ra một cái không gian phát triển.
Kinh tế xã hội.
Để đầu tư phát triển sản xuất.
Cũng như là cái việc cung ứng.
Các cái dịch vụ công cho người dân nó được hiệu quả.
Bởi vì một cái đơn vị hành chính nhỏ.
Thì cái việc triển khai.
Các hoạt động kinh tế xã hội.
Cũng như là việc kinh.
Cung cấp cái dịch vụ công cho người dân.
Nó không hiệu quả.
Và gây ra một cái sự lãng phí.
Vì thế nhiều quốc gia.
Người ta có cái mô hình là liên kết.
Các đơn vị hành chính nhỏ.
Hoặc là sáp nhập.
Bên cùng với cái việc gọi là.
Quy định có tính chất bắt buộc của nhà nước.
Thì nhà nước rất chú trọng.
Các cái biện pháp khuyến khích.
Khuyến khích bằng các cơ chế khen thưởng.
Chẳng hạn hoặc là đầu tư chẳng hạn.
Ví dụ như người ta.
Đầu tư một cái.
Trình gì đấy cho cái địa phương đấy.
Để cho người dân người ta thấy có cái lợi ích thiết thực.
Trong cái việc mà sáp nhập các cái đơn vị hành chính như vậy.
Thì tôi nghiên cứu kinh nghiệm.
Tôi thấy Pháp là hiện nay họ đang có.
Chính sách là liên xã.
Hoặc là sai điểm xã.
Và chính phủ là có cái thưởng tiền.
Cho các cái đơn vị hành chính xã như vậy.
Thì theo tôi đấy là một cái kinh nghiệm hay.
Xin cảm ơn ông.
Sáp nhập đơn vị hành chính cấp xã huyện.
Là cuộc chuyển mình rất lớn.
Của hệ thống tổ chức chính quyền địa phương.
Nếu được tổ chức hợp lý.
Sẽ phát huy tiềm năng nội lực của địa phương.
Bộ máy quản lý nhà nước được tinh gọn.
Giảm phiền hà, chống tham nhũng lãng phí.
Quá trình sáp nhập cần được xem xét.
Trên nhiều khía cạnh khách quan.
Thực hiện có lộ trình cụ thể.
Và quan trọng là phải nhận được sự đồng thuận.
Của người dân tại địa phương.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Cải cách hành chính tuần này cũng đã hết.